Ngày 11 tháng 10 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Tòa án Nhân dân tối cao phối hợp với.
Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam đã tổ chức hội thảo lấy ý kiến đối với các.
Dự thảo nghị quyết của Hội đồng Thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao về phần 8 Bộ luật Tố tụng.
Dân sự năm 2015 về thủ tục giải quyết vụ việc dân sự có yếu tố nước ngoài và phần 7 Bộ luật.
Tố tụng dân sự năm 2015 về công nhận cho thi hành bản án, quyết định dân sự của tòa án nước ngoài.
Và phán quyết của trọng tài nước ngoài tại Việt Nam. Qua thực tiễn, Tòa án Nhân dân các cấp đã.
Cơ bản giải quyết đúng quy định của pháp luật các vụ việc liên quan đến công nhận và cho thi hành.
Án tại Việt Nam, bản án quyết định dân sự của tòa án nước ngoài, phán quyết của trọng tài nước ngoài.
Giải quyết vụ việc dân sự có yếu tố nước ngoài. Tuy nhiên, việc giải quyết các loại vụ việc trên.
Còn tồn tại một số hạn chế xuất phát từ năng lực trình độ của cán bộ thẩm phán cũng như việc.
Thiếu các văn bản hướng dẫn thực hiện các quy định của Bộ luật Tố tụng dân sự về vấn đề này.
Tại hội thảo, nhiều ý kiến tham gia góp ý của các đại biểu vào từng nội dung điều khoản của các dự thảo.
Nghị quyết sẽ góp phần làm sáng tỏ sâu sắc thêm những vấn đề cần giải quyết để làm cơ sở cho việc.
Tiếp thu giải trình, sửa đổi, bổ sung, chỉnh lý hoàn thiện trước khi trình Hội đồng thẩm phán Tòa án.
Nhân dân tối cao cho ý kiến, từng bước đáp ứng yêu cầu đòi hỏi của hội nhập kinh tế quốc tế.
Thúc đẩy công cuộc cải cách tư pháp, hoàn thiện pháp luật trong nước và thực hiện các cam kết quốc tế mà Việt Nam là thành viên.